Sau một người đàn ông đã nhanh tay cất tiền có mệnh giá lớn để rồi nói với nhân viên là chưa nhận được.
Để chiếm đoạt thêm tiền tại cửa hàng tiện lợi.
Toàn bộ sự việc đã được camera an ninh ghi lại.
Vụ việc xảy ra tại cửa hàng tiện lợi Circle K trên đường Trần Thị Năm.
Phường Tân Chánh Hiệp 10 cũ, quận 12, tp hcm.
Theo nhân viên cửa hàng tiện lợi và hình ảnh camera an ninh ghi lại.
Lúc 13 h 57 phút ngày 17 tháng 11, người đàn ông khoảng 45 tuổi.
Ăn mặc lịch sự vào cửa hàng để mua một chiếc bật lửa.
Người này lấy ra tờ 200.000 đồng để đưa nhân viên tính tiền.
Sau khi nhận lại 190 đồng là số tiền nhân viên cửa hàng trả lại.
Người này nhanh tay rút tờ 100.000 đồng bỏ vào túi quần rồi nói thiếu tiền.
Nhân viên sau đó lấy thêm 100.000 đồng đưa cho người đàn ông trên.
Khi xem lại camera an ninh thì mọi người mới biết là bị lừa chiếm đoạt tiền.